Cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 40 km, hai thôn Tà Lang và Giàn Bí thuộc xã Hòa Bắc.
Huyện Hòa Vang, nằm trong vùng đệm giữa khu bảo tồn thiên nhiên vườn quốc gia Bạch Mã và Bà Nà.
Núi Chúa. Trên 90% cư dân ở đây là người đồng bào dân tộc thiểu số Cà Tu, nhằm từng bước nâng.
Cao thu nhập cho người dân, dự án phát triển du lịch dựa trên cơ sở bảo tồn văn hóa bản địa.
Và đa dạng sinh học được chính quyền địa phương triển khai, bước đầu thực hiện.
Dự án đã có những tín hiệu tích cực.
Dự án phát triển du lịch cộng đồng tại xã Hòa Bắc đã được chính quyền đề cập từ năm 2000.
Tuy nhiên, việc hình thành một mô hình hoàn chỉnh những năm trước đây gặp nhiều khó khăn.
Nguyên nhân do người dân ở đây chưa quen với việc chuyển đổi tư duy canh tác nông nghiệp truyền thống.
Sang làm du lịch hiện đại, đảng viên đi trước, làng nước theo sau. Tháng 6 năm 2019.
Anh Đinh Văn Như, bí thư tri bộ thôn Giàn Bí đã mạnh dạn đầu tư mô hình du lịch cộng đồng.
homestay trị giá trên xã hòa bắc

Ngày homestay của anh Như đi vào hoạt động cũng là ngày vui chung của cả cộng đồng người Cà Tu ở Tà Lang, Giàn Bí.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
thì người ta chết hết rồi là không còn nữa
Nhóm là một trải nghiệm độc đáo đến từ tấm lòng hiếu khách và nhiệt thành của người bản địa. Rất là khó khăn khi phục hồi lại và những người già trước đây người ta chết hết rồi là không còn nữa. Chỉ có một số người là trẻ nhưng mà họ không có biết về cái điệu múa này.
Và sau thì một thời gian dài em tìm hiểu và em đã phục hồi lại.
Và từ những điệu múa xưa nhưng vẫn còn xưa nhưng mà em vẫn kết hợp với lại hiện đại là để cho nó phong phú hơn.
Phát triển cái loại hình du lịch này thì cũng đã góp phần vào cái việc phát triển của du lịch thành phố nói chung.
Theo cái hướng là tạo điều kiện cho người dân và cộng đồng.
Thiên nhiên hoang sơ, cảnh đẹp bình dị, con người hiền hòa thân thiện, Tà Lang, Giàn Bí.
Đã sẵn sàng trở thành điểm đến hấp dẫn cho du khách ưa khám phá.
Bảo tồn văn hóa gắn với tạo sinh kế nâng cao thu nhập cho người dân.
Là mục tiêu vừa mang tính nhân văn, vừa mang tính thiết thực của đề án.
Nhưng trên hết đề án đã góp phần thay đổi tư duy, tạo sự tự tin.
Để đồng bào dân tộc thiểu số tại đây tiếp cận với mô hình phát triển kinh tế mới.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững cho ngành du lịch thành phố Đà Nẵng.